Tin an ninh trật tự cập nhật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét chỗ ở đối với Trần Đăng Khoa, sinh năm 1991, trú thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người dân, số tiền Khoa đã lừa đảo chiếm đoạt là trên 50 tỷ đồng.
Do mất cân đối về tài chính và muốn có nhiều tiền để tiêu xài, trả nợ, đóng tiền ngân hàng, Khoa đã dùng thủ đoạn gian dối.
Như đưa thông tin không đúng sự thật, sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình bán cho người khác.
Hay thế chấp cho ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết, ngoài số tiền trên 50 tỷ đồng mà người dân tố giác, Khoa còn thế chấp tài sản của gia đình.
Tại một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh với số tiền hơn 50 tỷ đồng và nợ các cá nhân khác khoảng 80 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi những ai là bị hại của Trần Đăng Khoa hãy đến trình báo tại phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau.
Để được hướng dẫn xử lý.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ các lực lượng ma túy, cảnh sát cơ động, công an huyện Quế Phong thuộc công an tỉnh Nghệ An.
Đã được lệnh đồng loạt áp sát và tấn công vào hàng loạt điểm ma túy phức tạp ở khu vực biên giới Nghệ An vào rạng sáng ngày 20 tháng 4.
Đồng loạt đột kích 12 tụ điểm ma túy phức tạp thuộc các bản Bà Khốm, Tam Hợp, xã Tri Lễ và bản Thanh Phong 2, Ná Công, xã Mường Nọc.
Bản Kim Khê, xã Châu Kim, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 19 gói heroin, một số lượng hồng phiến và nhựa cây thuốc phiện cùng 7 khẩu súng và dao kiếm các loại.
Các đối tượng đã lợi dụng đặc điểm dân cư, địa hình của địa bàn biên giới, hoạt động phạm tội về ma túy, thường xuyên tiến hành giao dịch.
Mua bán cũng như tập trung sử dụng ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc triệt xóa thành công các tụ điểm trên sẽ góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Dạng sáng nay, một vụ cháy lớn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội, khiến 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà 3 tầng ở ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra cháy, những người trong nhà đã ngủ say nên không phát hiện khói và lửa.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Đống Đa đã triển khai lực lượng tới hiện trường, tổ chức cứu nạn cứu hộ và dập lửa.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã cố gắng nhưng chỉ cứu thoát được hai người, năm người khác trong nhà tử vong.
Trong số các nạn nhân có cả người già và trẻ nhỏ. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Ngay thông tin người khác nói xấu mình, một đối tượng đã mang dao bầu qua nhà đồng nghiệp truy sát.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Đức Hoàng, 30 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 7 năm 2021.
Hoàng nghe một bảo vệ kể chuyện bị hại nói xấu mình về việc không cho người dân vào nhặt rác ở bãi rác Khánh Sơn vì sợ lây dịch bệnh COVID-19.
Cho rằng người này dựng chuyện, tối cùng ngày, Hoàng lấy dao bầu có sẵn ở bãi rác đi xe máy qua nhà bị hại để nói rõ sự việc và hai bên xảy ra xô xát.
Hoàng dùng dao bầu đâm vào ngực bị hại thương tích 16%, bị hại không chết do được cấp cứu kịp thời.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên án 10 năm tù đối với bị cáo Đặng Hồng Trinh, trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 đến 2 triệu đồng và nhận tiền hoa hồng từ 400 đến 600 nghìn đồng.
Đến năm 2018, khi nhận được sự tin tưởng của nhiều hụi viên, bị cáo Trinh đã tự ý lấy tên của 66 hụi viên trong 15 dây hụi để hốt hụi.
Và chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, vấn nạn xe quá tải lưu thông công khai trên nhiều tuyến đường là thực tế tồn tại trong suốt thời gian qua.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng thì tình trạng này tiếp tục tái diễn.
Hơn nữa, công tác đấu tranh, xử lý phương tiện chở quá tải trọng lại vô cùng gian nan bởi sự chây ì, không hợp tác của chủ xe hay tài xế.
Ngồi chây ì trong xe.
Cố tình lảng tránh, liên tục gọi điện thoại cầu cứu, cố tình kéo dài thời gian không xuất trình giấy tờ.
Muôn vàn kiểu chống đối như thế này khi đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Cục Cảnh sát Giao thông tiến hành kiểm tra đo trọng tải phương tiện mang biển kiểm soát 77C 12894.
Do tài xế Nguyễn Sơn Tùng sinh năm 1994, trú tỉnh Bình Định điều khiển.
Và chủ xe chấp hành hiệu lệnh, nhưng cả hai đều không hợp tác với nhiều lý do.
Từ lúc dừng xe của anh 17 giờ chiều cho đến bây giờ là bao nhiêu rồi?
Đến bây giờ là 19 giờ 24 phút.
Vẫn chưa làm xong được.
Với một trường hợp của anh thì vậy tôi hỏi anh là còn thời gian nào để tiếp tục kiểm tra phương tiện khác?
Thay vì vấn đề trách nhiệm của anh là cùng với các công dân khác hỗ trợ nhà nước.
Về vấn đề là trên mặt trận là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thì anh là có hành vi là chống đối lại lực lượng chức năng. Không.
Chấp hành theo các yêu cầu của lực lượng chức năng.
Mặc dù tổ công tác đã giải thích rất nhiều lần, nhưng chủ phương tiện và tài xế vẫn bất hợp tác.
Đến 21 giờ, tức là sau 4 tiếng đồng hồ biện hộ.
Chấp nhận đưa xe qua bàn cân.
Kết quả, phương tiện vượt tải trọng khối lượng hàng cho phép tham gia giao thông.
Được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe.
trên năm mươi đến một trăm linh năm mươi chín tám mươi chín
Với lỗi vi phạm này, tài xế phải chịu mức phạt lên đến 36 triệu đồng.
Tước phù hiệu giấy phép lái xe 2 tháng.
Quá trình không chấp hành của người điều khiển cũng đã gây rất nhiều khó khăn trong quá trình kiểm tra.
Đặc biệt rằng là gây mất thời gian trong quá trình thực hiện cái vấn đề kiểm tra tải trọng.
Tuy nhiên những cái đấy là những cái vấn đề nằm ở cái vấn đề tư duy của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có thể một mức độ về vấn đề là tìm hiểu pháp luật.
Cũng có thể về những góc độ như cố tình né tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên những khó khăn đó thì cũng không làm gây.
thực hiện vấn đề tài trọng
tuy nhiên những khó khăn đó cũng không thể cản trừ được quả tin
Thực hiện công vụ của anh em tổ cảnh sát giao thông.
Theo lực lượng chức năng, trường hợp nêu trên cũng không phải là lần đầu tiên xảy ra.
Gây khó khăn trong quá trình xử lý.
Chỉ trong một thời gian ngắn, từ ngày 15 tháng 4 đến 20 tháng 4.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đã xử lý gần 20 phương tiện vi phạm chở hàng hóa quá tải, quá khổ, cơi nới thành thùng.
Với số lượng phương tiện lưu thông từ 1.500 đến 2.000 lượt mỗi ngày.
Lực lượng chức năng trên tuyến cao tốc sẽ tiếp tục ra quân cao điểm kiểm tra xử lý.
Mọi phương tiện vi phạm, mọi hành vi chống đối đều được xử lý theo quy định.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
thủ tướng chính phủ yêu cầu các nhân dân đi lại
Có phương án khôi phục và bảo đảm năng lực, chất lượng và an toàn.
Đối với hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa trong điều kiện bình thường mới.
Công điện cũng nêu yêu cầu về việc chủ động có phương án điều tiết, phân luồng hợp lý.
Hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn thông suốt.
Chú trọng các tuyến khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm, các địa điểm du lịch.
Khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Yêu cầu người điều khiển phương tiện tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn đường đèo dốc.
Trên những cung đường miền núi có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông đường bộ.
Đường ngang qua đường sắt, đường thủy nội địa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tập trung thanh tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, chú ý các hành vi vi phạm nghiêm trọng.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới ủn tắc giao thông.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép, cương quyết xử lý, chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Tuyên truyền giáo dục vận động, xử lý phù hợp các hành vi vi phạm của học sinh, thanh thiếu niên khi tham gia giao thông.